Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ các đối tượng Huỳnh Văn Hòa, Châu Hoài Phong, Quách Thành Danh.
Và cho gia đình bảo lãnh đối với Cù Minh Duy để tiếp tục điều tra về các hành vi trộm cắp tài sản.
Cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng này khai nhận do cần tiền mua ma túy sử dụng.
Và chơi game nên đã rủ nhau đi trộm cắp và cướp giật tài sản.
Từ ngày bốn đến ngày 7 tháng 6 năm 2022, lợi dụng sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Hòa cùng với các đối tượng này đã thực hiện chót lọt ba vụ trộm cắp xe mô tô.
Và một vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thị trấn An Châu và xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Rồi mang tài sản trộm cắp cướp giật đi tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an đã tiến hành thu hồi 3 chiếc xe mô tô tăng vật.